Trước nguy cơ cơn bão số 7 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển Hải Phòng.
Chiều tối 17 tháng 10, thành phố Hải Phòng đã họp khẩn triển khai các biện pháp cấp bách đối phó với cơn bão số 7.
Theo đó, từ chiều ngày 18 tháng 10 dừng tất cả các cuộc họp để phòng chống bão số 7.
Lệnh cấm biển và di dân khỏi các vùng nguy hiểm được thực hiện từ 17 giờ chiều ngày 18 tháng 10.
Sẵn sàng phương án cho học sinh nghỉ học từ ngày 19 tháng 10 nếu bão đổ bộ.
Và khẩn trương huy động lực lượng thu hoạch nhanh lúa mùa để giảm thiệt hại khi bão đổ bộ vào đất liền.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng, đến chiều ngày 17 tháng 10.
Hơn 2.700 phương tiện hoạt động trên biển và hơn 700 lồng bè nuôi thủy sản ở khu vực Hải Phòng.
Đã được thông báo biết về cơn bão để chủ động phòng tránh.
Cảng vụ Hàng hải Hải Phòng cũng đã hướng dẫn các tàu vận tải di chuyển ra nơi neo đậu quy định.
Trước tình hình mới, có 20% diện tích lúa mùa được thu hoạch.
Thành phố Hải Phòng đã yêu cầu các địa phương, các doanh nghiệp, đơn vị có sử dụng lao động khu vực nông thôn.
Tạo điều kiện cho công nhân nghỉ việc để giúp gia đình thu hoạch lúa, hoa màu.
Huy động lực lượng quân đội đóng quân trên địa bàn giúp nông dân thu hoạch lúa trong ngày 18 tháng 10.
Nhằm giảm tối đa thiệt hại khi bão đổ bộ.
Thành phố thành lập các đoàn kiểm tra đôn đốc việc phòng chống bão.